Do ảnh hưởng của tình hình dịch COVID-19 nên một số nhà xe đăng ký tại bến xe khách liên tỉnh tỉnh Đắk Lắk đã dừng hoạt động do lượng khách giảm mạnh.
Việc một số nhà xe dừng hoạt động đã góp phần phòng chống dịch COVID-19, tuy nhiên vẫn còn một số nhà xe vẫn phải duy trì tuyến cố định trong điều kiện hành khách đi lại rất ít nên gặp rất nhiều khó khăn.